Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Nhiệm vụ chính trị bao quát của ngành ngân hàng là phải điều hành chính sách tiền tệ linh hoạt, hiệu quả.
Chủ động thực hiện các giải pháp quản lý thị trường ngoại tệ, thị trường vàng.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục củng cố dự trữ ngoại hối nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao.
Biểu dương sự nỗ lực của tập thể lãnh đạo và cán bộ công chức viên chức trong ngành ngân hàng.
Đã góp phần vào thành công toàn diện của đất nước trong năm 2018.
Trong đó có vai trò ổn định vĩ mô của ngành là rất lớn.
Thủ tướng cũng đánh giá cao sự điều hành của tập thể lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Thủ tướng đặc biệt biểu dương đồng chí Lê Minh Hưng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Luôn bình tĩnh, vững vàng, chỉ đạo kiên quyết, đúng đắn, kể cả đường lối chính sách phát triển.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nêu rõ một số tồn tại hạn chế để ngành ngân hàng khắc phục trong năm 2019. Cần được.
Rà soát, kiểm tra, giám sát chặt chẽ hơn.
Đang nói nợ chéo giảm xuống nhưng chắc còn chứ không phải giảm xuống hẳn đâu.
Một số tổ chức tín dụng có tỷ lệ nợ xấu nội bản thấp.
Song các khoản tiềm ẩn trở thành nợ xấu vẫn còn ở mức cao.
Xử lý nợ xấu thông qua xử lý tài sản bảo đảm còn gặp nhiều khó khăn.
Nợ xấu trong cho vay tiêu dùng đang tăng.
Một vấn đề nữa là cũng lưu ý với các đồng chí là tỷ lệ sử dụng vốn ngắn hạn.
Cho vay trung dài hạn còn khá cao, có thể dẫn đến rủi ro an toàn hệ thống.
Thủ tướng nêu rõ ngành ngân hàng cần phối hợp chặt chẽ hơn với ngành công an.
Trong việc xử lý tín dụng đen, đồng thời có giải pháp tạo điều kiện cho người dân tiếp cận vốn tín dụng.
Tín dụng đen đi liền với xã hội đen.
Hôm nay chắc anh Thanh Hóa đang họp đây.
Sau đó công chí có những cái chiến dịch mạnh mẽ để đẩy sát tín dụng đen ra khỏi cái tỉnh Thanh Hóa này.
Còn số địa phương nữa thì chưa làm được cái việc này.
Công an, chính quyền phối hợp với ngân hàng để mà người dân đẩy tín dụng đen ra khỏi xã hội chúng ta.
Nhưng mặt khác, ngân hàng, hệ thống ngân hàng mà trước hết là ngân hàng nông nghiệp phát triển nông thôn.
Ngân hàng chính sách phải vươn ra đáp ứng được những yêu cầu cần thiết cho người dân.
Đừng để cái tình trạng này.
Chúng ta lo thương mại, lo kinh doanh cho hiệu quả đúng.
Nhưng mà vấn đề quyền lợi cuộc sống của người dân của chúng ta.
Chúng ta cần phải lo hơn với tư cách là Đảng, nhà nước ta lo cho nhân dân, trong đó có ngành ngân hàng.
Thủ tướng yêu cầu cần phải xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong tín dụng đen.
Cơ quan giám sát ngân hàng gần đây đã có sự chấn chỉnh.
Nhưng vẫn còn nhiều việc cần phải tiếp tục nâng cao chất lượng.
Không được buông lỏng để cán bộ tín dụng tiếp tay cho sai phạm như thời gian qua.
Trong năm 2019, Thủ tướng yêu cầu ngành ngân hàng cần điều hành chính sách tiền tệ linh hoạt.
Thận trọng, tăng cường khả năng ứng phó, hạn chế tác động bất lợi từ bên ngoài.
Tăng cường khả năng ứng phó, hạn chế tác động bất lợi từ bên ngoài.
Kết hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách vĩ mô khác.
Kiên định mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát và thúc đẩy tăng trưởng.
Một câu văn có rất nhiều mệnh đề như thế thì các đồng chí phải quán xuyến cụ thể.
Anh không nói là kiểm soát lạm phát mà không tăng trưởng được.
Như vậy tín dụng tăng lên ở mức nào, trong các lĩnh vực nào?
Đấy là một câu hỏi đặt ra của thống đốc.
Cũng như ban lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đối với các tổ chức tín dụng.
Trong hoạt động thanh toán, ngân hàng nhà nước cần tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý.
Cơ chế chính sách phát triển thanh toán.
Không dùng tiền mặt, hạn chế thanh toán bằng tiền mặt.
Phù hợp với thông lệ quốc tế và đáp ứng được yêu cầu sử dụng dịch vụ thanh toán của người dân.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao danh hiệu cao quý cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp phát triển ngân hàng.